Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Liên bang Nga từ ngày 18 đến ngày 24 tháng 9, đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương dẫn đầu đã tham dự hội thảo Di sản tinh thần của Chủ tịch Hồ Chí Minh 50 năm sau tại thành phố Saint Petersburg do chính quyền thành phố tổ chức trang trọng tại tòa thị chính.
Tham dự hội thảo có hơn 500 đại biểu gồm nhiều chính khách, học giả, nhà nghiên cứu từ nhiều trường đại học, viện nghiên cứu uy tín, sinh viên hai nước Việt Nam và Liên bang Nga.
Phát biểu khai mạc hội thảo, ông Alexander Beglov, thống đốc thành phố Saint Petersburg, đã cho rằng di sản mà Chủ tịch Hồ Chí Minh để lại là vô giá đối với người dân Việt Nam và nhân dân các nước.
Tư tưởng, thế giới quan của người đã mở đường cho giải phóng dân tộc và sự phát triển sau này của Việt Nam, trở thành đất nước có chủ quyền và giàu mạnh.
Đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, trong quan hệ với Liên bang Nga, thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người đặt nền móng cho quan hệ giữa hai nước.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã không ngừng củng cố và phát triển mối quan hệ hữu nghị truyền thống, thủy chung, gắn bó và hợp tác hiệu quả với Liên bang Nga.
Qua hội thảo này, tất cả các đại biểu tham dự một lần nữa được tiếp cận tư tưởng vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh, hiểu rõ hơn ý nghĩa cũng như giá trị lý luận và thực tiễn trong di chúc của người.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực trong dịp Việt Nam tổng kết 50 năm thực hiện di chúc của người.
Năm chéo Nga Việt Nam nhân kỷ niệm 25 năm ngày ký hiệp ước về các nguyên tắc cơ bản của mối quan hệ hữu nghị và hướng tới 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước vào năm 2000.